Từ ngày 20 tháng 10, tại khu vực thủy điện Sông Lô 8B thuộc địa phận xã Phúc Ninh và xã Thắng Quân, huyện Yên Sơn, tỉnh Tuyên Quang.
Sẽ cấm tất cả tàu thuyền, phương tiện thủy lưu thông qua khu vực để thực hiện việc tích nước, phát điện thương mại.
Tuy nhiên, nhiều phương tiện vẫn đang ở trong khu vực tích nước của công trình, chưa thể di chuyển được.
Do công trình thủy điện không đảm bảo an toàn giao thông đường thủy.
Sở Giao thông Vận tải tỉnh Tuyên Quang phối hợp với Công an tỉnh tiến hành kiểm tra và xác định.
Đơn vị thi công không xây dựng phương án bảo đảm an toàn giao thông đường thủy cho các phương tiện qua lại.
Chưa bố trí các trạm điều tiết bảo đảm an toàn giao thông, chưa bố trí phương tiện lai dắt.
Chưa có hệ thống phao tiêu dẫn đường, hệ thống cảnh báo ban đêm.
Để bảo đảm tiến độ, đoàn công tác yêu cầu công ty tiến hành trục vớt tàu trước ngày 11 tháng 10.
Để các tàu thuyền đang hoạt động trong khu vực hồ chứa đủ thời gian di chuyển trang thiết bị ra khỏi phạm vi ảnh hưởng.
Trong trường hợp công ty không thực hiện đúng thời gian nêu trên.
Thì sẽ báo cáo Ủy ban nhân dân tỉnh Tuyên Quang để có phương án xử lý kịp thời.